Lực lượng phòng chống tội phạm và ma túy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình vừa phát hiện và bắt giữ một tàu cá cùng 4 đối tượng.
Có hành vi sử dụng thuốc nổ để khai thác hải sản, thu giữ nhiều vật liệu nổ, kíp nổ và dây cháy chậm.
Ngày 26 tháng 4, trong lúc tuần tra, lực lượng phòng chống tội phạm và ma túy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Đã bắt quả tang tàu đánh cá mang số hiệu QB 1039 TS do Đặng Thế Dĩ, 50 tuổi.
Trú tại xã Quang Phú, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình làm thuyền trưởng.
Cùng ba thuyền viên đang có hành vi sử dụng vật liệu nổ để đánh cá.
Qua kiểm tra phát hiện trên tàu có 18 quả mìn các loại có trọng lượng 13 kg, 74 kíp nổ và 21 đoạn dây cháy chậm.
Khám xét tại nhà các đối tượng trên, lực lượng điều tra đã phát hiện và thu giữ một cối bê tông.
Và một chảy inox làm công cụ để chế tạo thuốc nổ.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.